Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vừa tổ chức Tết Cộng đồng mừng Xuân Kỷ Hợi tại tòa thị chính Paris.
Trong không khí ấm cúng, đậm truyền thống và trang trọng với hơn 1.000 khách mời.
Gồm các thế hệ Việt kiều, đại diện chính quyền Paris, bạn bè Pháp và quốc tế.
Năm 2018 chứng kiến những bước phát triển mạnh mẽ quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Pháp.
Đặc biệt là chuyến thăm chính thức Pháp của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Pháp Edouard Philippe. Trao đổi thương mại đạt trên 4 tỷ đô la Mỹ.
Cùng với sự hiện diện nhiều hơn của các nhà đầu tư, khách du lịch Pháp ở Việt Nam.
Trong năm mới 2019, nhiều sự kiện quan trọng sẽ diễn ra tại Pháp.
Trong đó có đợt kỷ niệm 100 năm của phong trào Việt Kiều yêu nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng.
Tại buổi gặp mặt, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp gửi lời chúc mừng năm mới.
Tới cộng đồng người Việt ở Pháp, đánh giá cao những đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển của đất nước.
Trở thành cầu nối quan trọng giữa Việt Nam và Pháp. Hồi đầu mới sang thì cũng rất nhớ nhà và bây giờ thì vẫn nhớ nhà, nhưng mà khi mà có gia đình ở đây xong rồi cùng bạn bè gói bánh chưng rồi chuẩn bị mâm cỗ ngày Tết, và nhất là vào những ngày giáp Tết thì được tham gia cùng với Hội người Việt Nam ở Pháp và cộng.
Tết của Đại sứ quán, lễ Tết của Hội người Việt Nam ở nước ngoài và các hội lễ Tết của các cộng đồng Việt Nam ở đây thì cũng dần dần là cũng cảm thấy là cái hòa nhập với cái không khí ở đây. Tôi đến đây dự Tết vì tôi rất yêu quý đất nước và con người Việt Nam.
Tôi đã tìm hiểu đất nước các bạn qua sách báo.
Tôi yêu văn hóa Việt Nam và tôi yêu quý những người Việt Nam có mặt ở đây.
Tôi và các đồng nghiệp tôi đã có kế hoạch từ tháng 6 đến tháng 9 năm nay.
Sẽ tổ chức các đoàn khoảng 120 người đến thăm Việt Nam.
Trong không khí đầm ấm vui tươi chào đón xuân mới.
Kiều bào tại Pháp và bạn bè quốc tế cùng nâng ly chúc mừng năm mới, thưởng thức chương trình.
Văn nghệ và các món ăn truyền thống của Việt Nam trong ngày Tết.